Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, vừa qua Ngân hàng Nhà nước đã có buổi làm việc về giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Có sự tham dự của công an, quản lý thị trường và công ty SGC.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo công ty SGC thực hiện ngay nhiệm vụ chính trị để ổn định thị trường vàng.
Theo thông tin Ngân hàng Nhà nước vừa phát đi, có 8 thành viên đã trúng thầu trong phiên 14 tháng 5 với tổng khối lượng là 8.100 lượng.
Trong đó có 3 ông lớn kinh doanh vàng là công ty SGC, công ty Doji, công ty PNG cùng với 5 ngân hàng thương mại.
Ngân hàng Nhà nước cho hay, thực tế tại các phiên đấu thầu vừa qua, công ty SGC đều trúng thầu với khối lượng 2.000 lượng mỗi phiên.
Các tổ chức khác dè dặt hơn khi tham gia đấu thầu vàng miếng từ ngân hàng nhà nước do lo ngại rủi ro biến động giá vàng.
Và không có lượng khách hàng đến mua vàng miếng SGC như tại công ty SGC.
Khi mua được vàng miếng từ ngân hàng nhà nước, doanh nghiệp đã thực hiện bán ngay ra thị trường.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết thêm, theo báo cáo, cuối tuần qua có hiện tượng người dân tập trung đông người một số thời điểm.
Tại trụ sở chính của công ty SGC, không có hiện tượng tập trung đông người tại các địa phương khác và tổ chức khác.
Ngoài ra chỉ có một số địa điểm trên phố Trần Nhân Tông, thành phố Hà Nội do địa bàn chật hẹp nên có mật độ đông người hơn.
Ngân hàng Nhà nước.
Thông tin thêm, do công ty SGC là doanh nghiệp nhà nước sở hữu 100% vốn, thuộc quản lý của Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Nên Ngân hàng Nhà nước đã có buổi làm việc trực tiếp với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố để bàn về giải pháp bình ổn thị trường vàng.
Có sự tham dự của một số ban ngành liên quan, công an, quản lý thị trường và công ty SGC.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo công ty SJC thực hiện ngay nhiệm vụ chính trị để ổn định thị trường vàng.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục tổ chức phiên đấu thầu bán vàng miếng.
Dự kiến phiên tiếp theo được tổ chức vào ngày 16 tháng 5 để tăng cung vàng miếng ra thị trường.
Số lượng vàng miếng đấu thầu vẫn là 16.800 lượng.
Quy định về lượng đặt thầu tối thiểu và tối đa của mỗi thành viên cũng đã thay đổi kể từ phiên 14 tháng 5.
Theo Ngân hàng Nhà nước, để phù hợp với tình hình thị trường, cơ quan này đã điều chỉnh hợp lý khối lượng vàng miếng tối thiểu.
Tối đa các thành viên được phép đặt thầu trong phiên đấu thầu vàng miếng gần đây.
Cụ thể tại phiên đấu thầu vàng miếng diễn ra vào sáng 14 tháng 5.
Điểm khác biệt so với những phiên đấu thầu trước là khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 5 lô.
Tương đương 500 lượng, thấp hơn 2 lô 200 lượng so với quy định tại các phiên đấu thầu trước.
Khối lượng đấu thầu tối đa một thành viên được phép đặt thầu là 40 lô, tương đương 4.000 lượng.
Nhiều hơn 20 lô 2.000 lượng so với quy định tại các phiên đấu thầu trước đó.
Kết quả là 8.100 lượng vàng miếng SJC được đấu thầu thành công.
Hai phiên đấu thầu thành công trước đó chỉ có 3.400 lượng vàng miếng được đấu thầu thành công mỗi phiên.
Hơn nữa, khối lượng thành viên trúng thầu cũng cao nhất trong ba phiên.
Như vậy, Ngân hàng Nhà nước đã đạt được mục tiêu tăng cung thêm vàng miếng ra thị trường.
Trước tình hình biến động giá vàng của thị trường vàng quốc tế và động thái điều hành kiểm soát thị trường vàng trong thời gian tới.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người dân cần thận trọng khi tham gia giao dịch vàng để giảm thiểu rủi ro.
Sáng 15 tháng 5 vừa qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến báo cáo công tác dân nguyện tháng.
Tham gia ý kiến vào báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị cử tri gửi tới kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa mười năm.
Báo cáo tại phiên họp, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Thời gian qua, tình hình biến động giá vàng vô cùng phức tạp.
Bộ Công an đã nắm bắt tình hình, tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ nhiều vấn đề.
Đặc biệt là kiến nghị các giải pháp quan trọng liên quan đến an ninh tiền tệ, quản lý thị trường vàng.
Thông tin cụ thể về các kiến nghị của Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết.
Bộ này kiến nghị Ngân hàng Nhà nước khẩn trương xây dựng, áp dụng cơ chế can thiệp của cơ quan quản lý và thị trường vàng.
Như các cơ chế can thiệp vào giá mua, giá bán, cơ chế can thiệp vào cung cầu thị trường.
Cùng đó, cơ quan này cũng đề nghị kịp thời bổ sung quy định về biên độ chênh lệch tối đa giữa giá mua và giá bán, đồng thời ban hành quy định về.
Trách nhiệm của các cơ quan liên quan quản lý thị trường vàng, gồm vàng miếng, sản xuất gia công vàng trang sức.
Ngoài ra, theo ông Hùng, Bộ Công an cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra thị trường.
Đảm bảo kỳ cương, kỳ luật thị trường như kiểm soát tối đa nguyên liệu đầu vào, chất lượng sản phẩm.
Vẫn theo Thứ trưởng Bộ Công an, cơ quan này cũng đề nghị Bộ Tài chính nghiên cứu ban hành quy định pháp lý.
Kiểm soát nghĩa vụ thuế về kinh doanh vàng như bắt buộc xuất hóa đơn hàng điện tử, quy định về thuế giá trị gia tăng.
mã số nhằm ngăn chặn tình trạng mua vàng miếng, vàng trang sức, mỹ nghệ không có hóa đơn chứng từ, mua bán tự do.
Người dân trả tiền mặt trực tiếp, một số đơn vị cơ sở kinh doanh vàng miếng chưa được cấp phép nhưng bán chui cho người dân gây thất thu.
Cùng với đó, Bộ Công an kiến nghị với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố cần quản lý, kiểm soát hoạt động khai thác.
Sản xuất kinh doanh vàng của cá nhân, doanh nghiệp được cấp phép, không để xảy ra các đơn vị kinh doanh vàng vi phạm pháp luật như hiện nay.
Nhập lậu vàng, vàng giả, vàng giả SJC, kịp thời phát hiện các hoạt động vi phạm, đấu tranh xử lý các vi phạm.
Trước đó, trong báo cáo công tác dân nguyện tháng 4, trưởng ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Dương Thanh Bình phản ánh.
Cử tri và nhân dân lo lắng giá vàng liên tục biến động và tăng cao sẽ tác động xấu đến nền kinh tế và đời sống người dân.
Giá vàng nhảy múa và quản lý thị trường vàng cũng là vấn đề được nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm.
Khi cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội các tháng đầu năm 2024 hồi đầu tuần này.
Ủy ban Kinh tế Quốc hội đánh giá, quản lý thị trường vàng còn nhiều bất cập, giá vàng trong nước và thế giới chênh lệch lớn.
Tình trạng buôn lậu vàng diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, thị trường vàng có nhiều biến động, chỉ số giá vàng trong nước bình quân 4 tháng đầu năm tăng 20,8% so với cùng kỳ.
Từ 28 tháng 3, Ngân hàng Nhà nước tiến hành đấu thầu giá vàng nhằm tăng cung vàng ra thị trường.
Tuy nhiên, nhiều phiên đấu giá vàng không thành công và giá vàng vẫn tiếp tục nhảy múa.
Có thời điểm giá vàng miếng tăng lên 92 triệu đồng một lượng, mức kỷ lục trong lịch sử.
Báo cáo của Bộ Công an trước đó cũng cho biết mức chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới cao dẫn đến tình trạng buôn lậu vàng.
Gia tăng tội phạm và gây bất ổn tình hình an ninh trật tự xã hội.
Việc này cũng ảnh hưởng đến an ninh tiền tệ, nhất là các tỉnh biên giới.
Trước đó, thẩm tra nội dung này, chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Vũ Hồng Thanh cũng đánh giá.
Quản lý thị trường vàng còn nhiều bất cập, giá vàng trong nước và thế giới chênh lệch lớn, tình trạng buôn lậu vàng diễn biến phức tạp.
Theo ông Thanh, thị trường vàng có nhiều biến động.
Chỉ số giá vàng trong nước bình quân 4 tháng đầu năm tăng 20,8% so với cùng kỳ khi giá vàng thế giới tăng cao kỷ lục.
Có ý kiến cho rằng, ngoài yếu tố biến động tình hình kinh tế thế giới và bất ổn địa chính trị.
Một số hạn chế trong quản lý hoạt động kinh doanh vàng, ngoại tệ đã hình thành thị trường ngầm.
Tức là giao dịch mà không có sự kiểm soát thống kê của nhà nước về giao dịch vàng.
Ngoại tệ từ lâu với quy mô giao dịch lớn, phức tạp và khó kiểm soát.
Đặc biệt là hành vi ưa thích vàng, ngoại tệ ngày càng gia tăng nhưng chưa được điều chỉnh phù hợp.
Có thể ảnh hưởng đến công tác điều hành kinh tế vĩ mô, ổn định thị trường.
Tình hình buôn lậu vàng, ngoại tệ, tội phạm gia tăng, tỷ giá niêm yết chính thức.
Trong một số giai đoạn thấp hơn nhiều so với thị trường tự do, mua bán ngoại tệ phổ biến ở các tiệm vàng.
Theo Hội đồng vàng thế giới WGC, năm 2023, ở Việt Nam, 81% nhà đầu tư đã từng đầu tư vào vàng.
và cho biết họ sẽ xem xét đầu tư vào vàng một lần nữa.
chỉ số này cao hơn trung quốc bảy mươi hai ấn độ sáu mươi bảy và toàn cầu bốn mươi năm
Ấn Độ 67% và toàn cầu 45%. Bên cạnh đó, năm 2000.
Hai, Việt Nam tiêu thụ 43 tấn vàng, tăng 37% so với năm 2021, cao nhất khu vực ASEAN.
Còn theo Bộ Công an, mức chênh lệch giá vàng giữa giá trong nước và thế giới ở mức cao.
Dẫn đến tình trạng buôn lậu vàng vào Việt Nam, gia tăng hoạt động tội phạm.
Gây bất ổn tình hình an ninh trật tự xã hội, ảnh hưởng an ninh tiền tệ, nhất là các tỉnh biên giới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.